Ngày hôm nay, Công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang cho biết đang tạm giam bị can Nguyễn Văn Thảo, 26 tuổi.
Trú tại ấp Phước Tân, xã Vĩnh Phước A, huyện Gò Quao để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra vào trưa ngày 18 tháng 12 năm 2019, anh Tiêu Quốc Lịnh, công an viên phụ trách ấp Phước Tân.
Phát hiện trên phần đất của ông nội Thảo có nhiều đối tượng tụ tập đá gà ăn tiền nên đến giải tán.
Đến tối cùng ngày, bực tức về chuyện anh Lịnh dẹp trường gà của mình khi mới mở được 2 ngày nên Thảo lấy thanh sắt và can xăng đến nhà anh Lịnh đòi đốt nhà.
Khi anh Lịnh vừa mở cửa ra thì Thảo xông tới ôm và tưới xăng người anh Lịnh rồi bật lửa nhưng không cháy.
Sau đó Hảo tiếp tục dùng thanh sắt đánh vào người anh Lịnh gây thương tích, đồng thời dùng gạch ném vào nhà anh Lịnh và dọa giết thì bị lực lượng công an xã đến bắt đưa về trụ sở.
Sau đó Thảo bỏ trốn khỏi địa phương nên bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò.
Quao phát lệnh truy nã. Sau 2 năm bỏ trốn, vừa qua Thảo về quê ăn Tết thì bị bắt giữ.